Các lệnh trừng phạt đối với Nga sẽ được dỡ bỏ nếu như hoạt động quân sự ở Ukraine dừng lại.
Và đây là điều kiện mà Mỹ yêu cầu để chấm dứt các lệnh trừng phạt đối với Moscow.
Tuyên bố trên được Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ phụ trách các vấn đề chính trị Victoria Nuland đưa ra.
Trong cuộc phỏng vấn với hãng thông tấn TASS của Nga.
Bà Nuland từ chối trả lời câu hỏi liệu Mỹ có ý định công nhận ranh giới đỏ của Nga hay không.
Và các yêu cầu để đảm bảo an ninh của Moscow, trong đó có việc NATO từ chối tư cách thành viên của Ukraine.
Và mở rộng thêm về phía đông.
Tuy nhiên, bà nhấn mạnh rằng Mỹ sẽ không đề cập với quốc gia khác về cách thức và đối tượng được tham gia liên minh.
Sau khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào ngày 24 tháng 2.
Mỹ và các nước phương Tây liên tiếp công bố các lệnh trừng phạt nhằm vào Nga.
Trong đó có đóng băng tài sản của lãnh đạo Nga, đóng cửa không phận đối với máy bay Nga.
Trừng phạt nhằm vào các quan chức cấp cao.
Và giới tài phiệt của Nga.
Trong một bản ghi nhớ vào ngày 3 tháng 3.
Nhà Trắng cho biết Mỹ đã trừng phạt người phát ngôn Điện Kremlin và 19 nhà tài phiệt Nga.